Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu công an thành phố và các cơ quan đơn vị trên toàn thành phố tăng cường việc bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và duy trì hoạt động của lực lượng, phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ, đặc biệt là tại các khu dân cư.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu công an thành phố thực hiện tốt các giải pháp an toàn phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở hộ gia đình.
Nhà ở kết hợp kinh doanh, khu dân cư, trung cư cao tầng.
Các quận huyện đẩy mạnh tuyên truyền ở khu dân cư, nơi công cộng trong dịp Tết Canh Tý và lễ hội mùa xuân.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở, chủ hộ gia đình trong công tác phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư.
Trung cư, hộ gia đình, hộ kinh doanh sản xuất, kết hợp nhà ở, các chợ truyền thống, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Cùng với đó, tập trung duy trì hoạt động của lực lượng phương tiện phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Trong đó tổ chức lực lượng dân phòng, bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ ở xã, phường, thị trấn.
Bảo đảm ứng trực tuần tra canh gác để kịp thời xử lý khi xảy ra sự cố.